hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mặc dù số lượng khách đến viếng đông hơn so với những ngày thường.
Song Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chủ động phối hợp.
Hiệp đồng chặt chẽ giữa các lực lượng trong cụm di tích lịch sử văn hóa Ba Đình.
Và các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội làm tốt công tác chuẩn bị.
Tổ chức đón tiếp, phục vụ chú đáo đồng bào và khách quốc tế vào lăng viếng Bác.
Tham quan các di tích công trình văn hóa trong khu vực.
Trong ngày 2 tháng 9, Ban quản lý lăng đã phục vụ miễn phí nước uống.
Bánh mì cho người dân và du khách đến viếng Bác.
Vâng, hôm nay cũng là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Chính vì vậy, người dân ở các tỉnh thành sau khi về quê đã bắt đầu quay trở lại Hà Nội.
Để tiếp tục công việc của mình vào sáng ngày mai 3 tháng 9.
Theo ghi nhận từ cuối giờ chiều tại tuyến đường cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ hướng về Hà Nội.
Lượng xe cá nhân và xe khách đã tăng hơn so với những ngày thông thường.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại.
Vẫn chưa xảy ra tình trạng ùn ứ kéo dài.
Đại diện trạm thu phí Pháp Vân Cầu Giẽ cho biết.
Nếu xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài sẽ cho xả trạm.
Đường vành đai 3 từ giữa giờ chiều đã xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Theo hướng cao tốc cầu Thanh Trì về cầu Mai Dịch, đường Phạm Văn Đồng.
Phương tiện ô tô di chuyển hết sức khó khăn, trái ngược với sự thông thoáng của hướng ngược lại.
Theo ghi nhận từ cuối giờ chiều tại tuyến đường cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ hướng về Hà Nội.
Lượng xe cá nhân và xe khách đã tăng hơn so với những ngày thông thường.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại vẫn chưa xảy ra tình trạng ùn tứ kéo dài.
Đại diện trạm thu phí Pháp Vân Cầu Giẽ cho biết.
Nếu xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài sẽ cho xả trạm.
Để tránh tình trạng ùn tắc trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ tại trạm kiểm soát vé.
Hai làn đi đã mở thêm theo hướng về Hà Nội để ô tô di chuyển thuận lợi hơn.
Ngày hôm nay tại ấp Suối Cao, xã Phước Đông, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Công an tỉnh Tây Ninh đã tổ chức lễ tưởng niệm và trao quyết định của Giám đốc Công an tỉnh.
Truy thăng cấp bậc quân hàm từ hạ sĩ lên trung sĩ kể từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Cho chiến sĩ Trần Văn Lành thuộc phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Tây Ninh.
Đã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn dưới kênh Đông.
Trước đó vào ngày 27 tháng 8, người dân phát hiện ông Trần Văn Mượt bị nạn hoặc bị đuối nước dưới lòng kênh Đông.
Ngay sau đó, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tây Ninh hỗ trợ lực lượng tham gia cứu hộ.
Đến khoảng hơn 13 giờ cùng ngày, nhóm 5 người trong đó có chiến sĩ Trần Văn Lành.
Đã lặn xuống dòng kênh Đông tham gia tìm kiếm nạn nhân.
Tuy nhiên, chiến sĩ Trần Văn Lành đã không quay trở lên.
Đến 14 h 30 phút cùng ngày, đội thợ lặn đã tìm được Trần Văn Lành.
Đưa lên bờ và đưa đến trung tâm y tế huyện Gò Dầu cấp cứu nhưng anh đã tử vong.
Khoảng 22 h ngày 1 tháng 9 tại cầu Vàng, xã Xuân Minh, huyện Thọ Xuân của tỉnh Thanh Hóa.
Đã xảy ra một vụ tai nạn.
Chiếc xe taxi điều khiển chở hai hành khách từ sân bay Sao Vàng, huyện Thọ Xuân về huyện Yên Định.
Thì bất ngờ bị mất lái, lao thẳng xuống sông Cầu Chảy khiến một người tử vong, một người mất tích.
Thời điểm xe taxi lao xuống sông, trên xe có 3 người, trong đó có một người đã may mắn thoát được ra ngoài.
Hai người vẫn còn trên xe được xác định là lái xe Phùng Duy Năm và bà Nguyễn Thị Huân đều quê ở huyện Yên Định.
Đến 10 giờ ngày 2 tháng 9, lực lượng cứu hộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thanh Hóa.
Mới tìm thấy thi thể bà Nguyễn Thị Huân. Hiện vẫn chưa tìm thấy lái xe Phùng Duy Năm.
Lực lượng chức năng nhận định nhiều khả năng do trời tối, đường ngập nên lái xe không kịp quan sát dẫn tới sự việc đáng tiếc như trên.
Sáng nay, bệnh nhân Lưu Văn Huấn quê ở tỉnh Nghệ An, một trong hai nạn nhân bị tai nạn lao động.
Khi đang thi công công trình trung tâm thương mại Sơn Phát, khu phố 5 phường Long Phước, thị xã Phước Long của tỉnh Bình Phước.
Đã được chuyển từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước lên Bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục điều trị.
Anh Huấn và anh Trần Văn Đệ quê ở Cần Thơ là hai công nhân đang thi công công trình trung tâm thương mại Sơn Phát.
Khoảng 15 h 30 phút chiều ngày 1 tháng 9, anh Huấn cùng anh Tệ cùng trèo lên phần cầu.
Trong lúc đang đứng trên bệ đỡ của giàn giáo máy cẩu, bất ngờ chân đế của giàn giáo bị tuột.
Khiến cả giàn giáo thẳng đứng bị ngã sập xuống đất.
Anh Huấn và anh Đệ đã bị rơi từ độ cao khoảng 30 mét xuống đất, bất tỉnh tại chỗ.
Anh Lệ sức khỏe đã ổn định và đang được các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước theo dõi chăm sóc.
Công an thị xã Phước Long đang làm rõ nguyên nhân của vụ việc này.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.